Tại Hà Nội đã diễn ra sự kiện đêm hữu nghị Indonesia và Việt Nam.
Đây là sự kiện được tổ chức nhân kỷ niệm 65 năm thiết lập quan hệ song phương giữa hai nước.
Phát biểu tại sự kiện, Đại sứ Indonesia tại Việt Nam Ibnu Hadi nhấn mạnh.
Trong số các nước ASEAN, Indonesia là nước đầu tiên thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam.
Và là nước thứ 11 trên thế giới công nhận Việt Nam là một quốc gia độc lập.
Chuyến thăm lịch sử của Chủ tịch Hồ Chí Minh tới Indonesia và Tổng thống Soekarno.
Đến Việt Nam vào năm 1959 đã đặt nền móng vững chắc.
Đồng thời hình thành nên tình anh em, hữu nghị giữa hai đất nước.
Tình thân hữu nghị ấy là một kho báu lịch sử cần được trường dưỡng và truyền lại cho thế hệ tương lai.
Đêm hữu nghị Việt Nam Indonesia với các tiết mục biểu diễn nghệ thuật đặc sắc.
đến từ hai quốc gia là chương trình đặc biệt.
Minh chứng cho mối quan hệ tốt đẹp đã trải dài hơn 6 thập kỷ giữa hai nước.
Góp phần nâng cao hình ảnh và thúc đẩy hơn nữa hợp tác giữa hai bên trên nhiều lĩnh vực.